Cũng theo khẳng định của các ngân hàng, trong 15 ngày thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Các ngân hàng vẫn duy trì hoạt động cung ứng tiền mặt và hệ thống thanh toán kể cả trong những ngày nghỉ lễ.
Trong sáng nay mùng 2 tháng 4, các bộ phận hỗ trợ giao dịch trực tuyến.
Tổng đài viên xử lý các sự cố tại các ngân hàng vẫn làm việc.
Số lượng người trực giảm để bảo đảm giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị của Thủ tướng.
Do nghỉ lễ nên hôm nay các quầy giao dịch nghỉ và sẽ hoạt động trở lại vào ngày mai mùng 3 tháng
Trong sáng nay, người dân vẫn đến rút tiền tại các cây ATM.
Việc tiếp quỹ ATM trong thời gian này vẫn được thực hiện.
Riêng những máy ở vùng có nguy cơ dịch bệnh cao, ngân hàng sẽ tăng cường các biện pháp bảo hộ cho nhân viên khi đi tiếp quỹ.
Ngày 1 tháng 4, ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Mọi hoạt động giao dịch thiết yếu như gửi tiền, rút tiền, thanh toán chuyển tiền.
Các hoạt động dịch vụ ngân hàng trực tuyến online phục vụ bình thường và sẽ kéo dài trong những ngày tới.
Vì vậy doanh nghiệp và người dân không cần thiết phải rút tiền để dự phòng.